Chiều nay ngày 16 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã công bố bản án xét xử vụ án lừa đảo khách hàng mua căn hộ tại công ty cổ phần Tập đoàn Đầu tư xây dựng nhà đất Housing Group do cựu đại biểu Quốc hội Châu Thị Thu Nga cùng đồng phạm thực hiện.
Tại phiên tòa, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội nhận định đủ căn cứ để buộc tội cựu đại biểu Quốc hội Châu Thị Thu Nga đã lừa đảo chiếm đoạt 348 tỷ đồng của khoảng 700 khách hàng, nên tuyên phạt bà Nga án tù chung thân.
Đối với 9 bị cáo đồng phạm, hội đồng xét xử cho rằng họ là người phạm tội lần đầu, là người giúp sức giữ vai trò thứ yếu, không được hưởng lợi. Các bị cáo đều là người làm công ăn lương nên áp dụng mức hình phạt dưới mức thấp nhất của khung.
Đối với việc chi số tiền hơn 157 tỷ đồng không có chứng từ của bị cáo Châu Thị Thu Nga, trong đó bà Nga khai chi 47,5 tỷ đồng để chạy dự án và chạy đại biểu Quốc hội.
Hội đồng xét xử tiếp tục kiến nghị cơ quan điều tra làm rõ nội dung này để bảo đảm quyền lợi cho các khách hàng đã góp vốn.
Vào dự án B5 Cầu Diễn.